Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam phối hợp với công ty Alphabet vừa tổ chức hội nghị.
Nơi làm việc tốt nhất Việt Nam năm 2019 và tôn vinh top 50 doanh nghiệp Việt có thương hiệu nhà tuyển dụng hấp dẫn.
Với chủ đề Đồng hành vững bước tương lai, hội nghị đã thu hút 650 tổng giám đốc và giám đốc nhân sự.
Đến từ các doanh nghiệp hàng đầu Việt Nam. Hội nghị kéo dài trong 10 phiên, gồm nhiều hội thảo khoa học.
Với các nội dung như làm thế nào để hạn chế việc thất thoát nhân tài, nhận định rõ những động lực.
Làm việc đa chiều và phức tạp trong nguồn nhân lực hiện nay.
Trước hết đây là cái lễ vinh danh của những cái doanh nghiệp mà có sức hấp dẫn, thu hút nhất trên thị trường.
Dưới góc độ là một nơi làm việc, nhưng cái quan trọng hơn là mọi người một năm chúng tôi tụ tập ở đây.
Để nói về đâu là những cái xu hướng quan trọng nhất đang dẫn dắt nguồn nhân lực, người ta đang cần những gì.
Và chúng ta đang phải làm gì để có thể tạo ra một cái nguồn nhân lực hiệu quả, gắn kết và tạo ra nhiều giá trị xã hội hơn?
Lăn lộn trong thị trường sản xuất và tuyển dụng, các giám đốc nhân sự tới từ các doanh nghiệp có thương hiệu.
Nhà tuyển dụng hàng đầu Việt Nam đã chia sẻ nhiều kinh nghiệm quý nhằm thu hút lao động, giữ chân người tài.
Và tạo ra một mối gắn kết trong người lao động. Bên cạnh tiêu chí tiền lương, thưởng và cơ hội thăng tiến.
Năm nay, nhiều người đã đề cập đến yếu tố phải xây dựng cho được giá trị vì cộng đồng trong công việc giữa những người lao động.
Công ty chúng tôi cũng hướng đến cái việc xây dựng cái hệ thống quản lý nhân sự rất là hiện đại.
Mời cái công ty tư vấn uy tín Mercer đến đánh giá vị trí để trả lương cạnh tranh với thị trường.
Chúng tôi chú trọng vào đào tạo phát triển để cho nhân viên có thể tăng được năng lực.
Nắm bắt những cái cơ hội phát triển nghề nghiệp thăng tiến.
Nghệ thuật nhân sự thì tôi có thể nói là làm sao mọi người, mọi thành viên trong tổ chức, trong công ty.
Đều hướng về một mục tiêu, và cái mục tiêu đấy phải có ý nghĩa cao quý, nó phải hướng đến cộng đồng.
Năm nay, lễ tôn vinh top 50 doanh nghiệp Việt có thương hiệu nhà tuyển dụng hấp dẫn nhất đã bước sang năm thứ 6.
Kết quả tôn vinh được tổng hợp từ cuộc khảo sát 6 tháng một lần ở 674 doanh nghiệp với sự tham gia của 75.481 người lao động.